Liên quan đến vụ việc ba người bị thương vong tại An Giang, vào tối qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết.
Đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Thanh Cường, chú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Vào sáng ngày 10 tháng 10, Cường cầm hung khí từ nhà đến nhà hàng xóm là chị Ca Thị Sang, đâm hàng chục nhát vào người chị Sang.
Khiến nạn nhân tử vong tại chỗ. Trên đường bỏ đi, thấy anh Nguyễn Văn Hận, chú cùng địa phương, đang ngồi câu cá bên bờ sông.
Cường xông đến đâm anh Hận trọng thương. Chưa dừng lại, Cường quay lại chỗ chị Sang đang nằm bất động.
Thấy ông Ca Văn Thời, bố của chị Sang đang đứng gần đó, đối tượng liền rượt đuổi đâm ông Thời nhiều nhát.
Rồi bỏ chạy về nhà thì bị mọi người bắt giữ. Ông Thời và anh Hận được người dân đưa đi cấp cứu.
Nhưng đang trong tình trạng nguy kịch. Hiện nguyên nhân vụ việc đang được công an tỉnh An Giang phối hợp điều tra.
Truy nã Nguyễn Xuân Lộc, sinh năm 1977, trú tại tỉnh Đồng Nai về tội cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ điều tra của công an huyện Nhân Trạch, khuya ngày 14 tháng 11 năm 2020, Lộc đến nhà một người bạn.
Ở xã Đại Phước, huyện Nhân Trạch chơi. Một lúc sau, vợ chồng Nguyễn Thành Trọng, sinh năm 1986.
Và Lê Thị Thảo, sinh năm 1990, trú tỉnh Đồng Nai cùng đến chơi, rồi sau đó xảy ra mâu thuẫn.
Trọng và Thảo dùng tay chân đạp vào vai Lộc. Phản ứng lại hành động này, Lộc lấy cây tua vít đâm Trọng.
Gây thương tật 32%, còn Thảo 1%. Sau khi gây án, Lộc đã nhanh chân bỏ trốn nên bị truy nã.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, sau gần một năm truy tìm, công an huyện Nhân Trạch đã bắt được Lộc.
Khi y đang lẫn trốn tại xã Đại Phước.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố Nguyễn Thanh Hải, 36 tuổi, trú tại phường Tân Lợi.
Thành phố Buôn Ma Thuột về hành vi làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Theo kết quả điều tra, Hải là quản lý chính tại văn phòng nhà xe Tiến.
Oanh, số 134 đường Hai Bà Trưng, phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đêm 10 tháng 7, Hải cùng hai tài xế khác đi trên xe ô tô tải của nhà xe Tiến Oanh.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về thành phố Buôn Ma Thuột, sau đó trốn tránh không đi khai báo y tế.
Đến nhiều nơi tiếp xúc nhiều người.
6 ngày sau, Hải có các biểu hiện đau mỏi cơ tay, ho sốt, xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Thời điểm này, Hải vẫn không khai báo trung thực, khiến cho việc truy vết.
Xác định nguồn lây của cơ quan chức năng gặp rất nhiều khó khăn.
Quá trình điều tra, đến nay công an đã xác định có 10 người ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Bị lây nhiễm covid mười chín từ Hải.
Trong thời gian đầu thành phố Đà Nẵng trở lại trạng thái bình thường mới.
Tình hình trật tự an toàn giao thông chưa đi vào ổn định.
Vẫn còn không ít những người vi phạm luật giao thông đường bộ.
Công tác tuần tra xử lý đang được công an thành phố Đà Nẵng đẩy mạnh.
Nhằm kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp gây tai nạn giao thông.
Ngã tư đường Điện Biên Phủ, Hà Huy Tập.
Vào giờ cao điểm, nhiều trường hợp lưu thông vượt đèn đỏ.
Đi vào làn đường cấm, lấn làn đường.
Đều được tổ công tác của đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Thanh Khê.
Lập biên bản xử phạt vi phạm luật giao thông đường bộ.
Sau giãn cách, nhiều người tham gia giao thông vẫn còn tâm lý.
Chủ quan, đòi hỏi sự vào cuộc, xử lý quyết liệt của các cơ quan chức năng.
Trường hợp mình là vi phạm lỗi đi không đúng làn đường quy định.
Bản thân chú đã đi vào làn đường ô tô.
Bây giờ lỗi mình lỗi vi phạm luật giao thông đường bộ ấy.
Hiện nay là gia đình có thằng em mới mất.
Ung thư ở Trường Chinh đó.
Như vậy đi thì cũng vi phạm là bị lấn làn đường.
Cũng mong anh em thông cảm giải quyết.
Ở thời điểm này, khi các phương tiện lưu thông dần trở lại bình thường.
Lực lượng cảnh sát giao thông các quận huyện đều tăng cường bố trí các tổ công tác.
Vừa tuần tra vừa chốt chặn xử lý các trường hợp vi phạm.
Những phương tiện đậu đỗ sai thời gian quy định theo ngày chẳng lẽ.
Cũng được tổ tuần tra xử lý vi phạm qua hình thức gián tiếp. Đối với các trường hợp đậu đỗ sai vi phạm, chúng tôi là sẽ dán thông báo, kèm theo đó chúng tôi là sẽ in hình ảnh gửi về cho chủ phương tiện. Bên cạnh đó chúng tôi sẽ gửi thông báo qua bên đăng kiểm xe để yêu cầu người chủ phương tiện tới cơ quan công an để xử lý. Qua đây chúng tôi cũng mong người dân là chấp hành tốt các biện pháp phòng chống dịch, ra đường đúng quy định, chấp hành tốt.
Chủ động nắm bắt tình hình.
Công an thành phố Đà Nẵng quyết định thành lập thêm hai tổ 911 bổ sung.
Tăng cường hiệu quả tuần tra đêm của lực lượng này.
Tình trạng thanh thiếu niên hỗn chiến, tụ tập đua xe trái phép.
Gây mất trật tự an toàn giao thông cũng được phòng ngừa từ xa. Quán triệt chỉ đạo lực lượng này là tăng cường liên tục trong cái thời gian vừa qua, nên là những cái vụ việc mà nó liên quan đến cái thanh thiếu niên mà vi phạm pháp luật trên lĩnh vực như đua xe trái phép rồi gây rối trật tự công cộng, thì những cái việc này thì đã được các cơ quan chức năng của công an từ thành phố đến các phòng nghiệp vụ cũng như là của công an quận huyện nắm được tình hình và phòng ngừa từ xa. Nên những cái trong vài hôm trở lại đây.
Thì từ là cái việc này là đã quán triệt đến cán bộ chiến sĩ nên cái tình hình nó bắt đầu nó ổn định. Thích ứng linh hoạt trong giai đoạn mới.
Lực lượng cảnh sát giao thông còn tăng cường xử lý vi phạm giao thông.
Qua hình thức phạt nguội, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Là nguyên nhân trực tiếp gây tai nạn.
Ùn tắc giao thông, kiên quyết thực hiện mục tiêu giảm ít nhất 5% số người chết.
Do tai nạn giao thông năm hai nghìn hai mươi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước vừa khởi tố bắt tạm giam.
Và khám xét chỗ ở của Nguyễn Thị Thu Thảo.
trú tại phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài.
Nguyên kế toán trưởng của Trung tâm Giáo dục Thường xuyên tỉnh Bình Phước.
Để điều tra về hành vi tham ô tài sản.
Theo thông tin ban đầu.
Nguyễn Thị Thu Thảo, nguyên kế toán trưởng của Trung tâm Giáo dục Thường xuyên tỉnh Bình Phước.
Từ tháng 6 năm 2014 đến tháng 10 năm 2017.
Thảo được ban giám đốc trung tâm giao nhiệm vụ phụ trách công tác tài chính kế toán của trung tâm.
Trong đó có trách nhiệm quản lý tài khoản ngân hàng của đơn vị.
Từ ngày mười tháng 8 năm 2015 đến ngày 13 tháng 10 năm 2017.
Thảo đã lợi dụng quyền quản lý tài khoản của Trung tâm Giáo dục Thường xuyên tỉnh.
Dùng thủ đoạn gian dối để lập các lệnh chi.
Ủy nhiệm chi, chuyển tổng cộng số tiền hơn 985 triệu đồng vào tài khoản cá nhân và người thân.
Toàn bộ số tiền này Thảo khai đã sử dụng vào việc tiêu xài cá nhân.
Với hành vi cướp giật tài sản, Phạm Minh Ánh trú tại thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Đã bị công an thành phố Tam Điệp bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, Ánh khai nhận vào ngày 27 tháng 9 đã cùng một đối tượng điều khiển xe máy.
Trên các tuyến đường tìm sơ hở của người dân để trộm cắp hoặc cướp giật tài sản.
Khi đi đến đoạn đường thuộc thôn 4C xã Đông Sơn, thành phố Tam Điệp.
Phát hiện một người phụ nữ đang đỗ xe máy ở lề đường.
Hai đối tượng áp sát cướp giật chiếc túi sách treo ở xe.
Đấu tranh mở rộng, Ánh khai nhận vào đêm 24 tháng 9 đã trộm cắp ba bức tượng gỗ.
Ở Cầu Cọ, xã Yên Thắng, huyện Yên Mô.
Hiện công an thành phố Tam Điệp đang củng cố hồ sơ và tiếp tục truy bắt đối tượng còn lại.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại tỉnh Đồng Nai, Công an phường Thống Nhất vừa hoàn tất hồ sơ.
Trình Ubnd tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai xử phạt hành chính 10 đối tượng.
Có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy và không thực hiện quyết định áp dụng.
Biện pháp hạn chế tập trung đông người để phòng chống dịch.
Khuya ngày 6 tháng 10, Công an phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã bắt quả tang 10 đối tượng đang sử dụng trái phép chân ma túy.
Tại căn nhà của vợ chồng Huỳnh Tấn Đạt ở tổ 2 khu phố 6.
Phường Thống Nhất, tp Biên Hòa, thu giữ tại hiện trường hai bộ dụng cụ.
Để sử dụng ma túy cùng các thiết bị loa nhạc phục vụ cho việc bay lắc.
Làm việc với công an, các đối tượng khai nhận sau khi tham gia sinh nhật.
Một người bạn ở phường Hòa Bình thì về phòng của vợ chồng Đạt sử dụng ma túy.
Sau đó đã bị công an ập vào bắt quả tang cùng với tăng vật.
Như vậy có thể thấy là trong thời gian vừa qua, lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19.
Diễn biến phức tạp, nhiều loại tội phạm đã gia tăng hoạt động.
Đặc biệt là tội phạm liên quan đến ma túy.
Các đối tượng hoạt động với những phương thức thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt.
Làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Phản ánh sau đây tại tỉnh Bạc Liêu.
32 vụ, 65 đối tượng phạm tội liên quan đến tàng trữ, sử dụng, vận chuyển trái phép.
Chất ma túy với vật chứng thu giữ gần 2 kg ma túy các loại là kết quả.
Mà lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện bắt giữ từ khi tỉnh Bạc Liêu.
Thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội cho đến nay.
Điều đáng nói, nhiều đối tượng vẫn ngang nhiên tụ tập ca hát.
Và sử dụng trái phép chân ma túy tại các quán karaoke với quy mô lớn.
Khi tình hình dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp. Trong cái thời gian dịch bệnh này thì nhiều cái đối tượng phạm tội ma túy đã lợi dụng là phương tiện xe luồng xanh, xe được ưu tiên để vận chuyển trái phép chất ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về các tỉnh miền Tây.
Trong đó có tỉnh Bạc Liêu để tiêu thụ. Và điều đáng nói hơn nữa là trong thời gian giãn cách xã hội thì nhiều cái chủ cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Như là quán karaoke, nhà trọ, nhà cho thuê, khách sạn, vân vân.
Là có hành vi tổ chức chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Trên thực tế, các đối tượng hoạt động rất tinh vi bằng mọi thủ đoạn để qua mắt lực lượng chức năng.
Thậm chí một số đối tượng lợi dụng xe vận tải luồng xanh hỗ trợ phòng chống dịch.
Trong thời gian giãn cách xã hội để mua bán vận chuyển ma túy đi tiêu thụ.
Cụ thể, vào khoảng 0 giờ ngày 18 tháng 8, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 51G 65314 chở ba đối tượng.
Đang tàng trữ 4 bịch ni lông chứa ma túy đá, 7 viên nén màu hồng.
Với tổng trọng lượng trên 1,6 kg và gần 45 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, ba đối tượng khai nhận đã thuê xe đăng ký luồng xanh hỗ trợ phòng chống dịch.
Với giá 20 triệu đồng để đi từ thành phố Hồ Chí Minh đến huyện Phước Long bán ma túy.
Tại một quán karaoke trên địa bàn xã Tân Phong, thị xã Giá Rai, lực lượng công an cũng bắt giữ.
Hàng chục đối tượng sử dụng trái phép chân ma túy, thu giữ nhiều gói ni lông.
Bên trong có chứa nhiều hạt tinh thể nghi là ma túy, 37 viên nén và một số dụng cụ.
Sử dụng trái phép chân ma túy cùng một khẩu súng ngắn.

bên trong có chứa nhiều hạt tinh thể nghi là ma túy thu giữ nhiều hạt tinh thể nghi là ma túy thu giữ nhiều hạt tinh thể nghi là ma túy
Tình hình tội phạm nói chung, trong đó có tội phạm ma túy trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Đã được kiềm chế và kéo giảm, góp phần bảo đảm an ninh trật tự, chung tay cùng địa phương đẩy lùi dịch bệnh.
Tiền khoảng 100 triệu đồng, đối tượng Thạch Say vừa bị công an huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng bắt giữ.
Nhận được tin báo của bị hại về việc bị một đối tượng lấy thùng tiền khoảng 100 triệu đồng.
Tại thị trấn Kế Sách, huyện Kế Sách.
Lực lượng công an đã nhanh chóng đến hiện trường xác minh để truy bắt.
Sau khoảng 7 giờ đồng hồ, rạng sáng ngày 7 tháng 10, lực lượng chức năng đã bắt được đối tượng Thạch Say.
Đồng thời thu giữ lại tăng vật.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã thừa nhận hành vi trộm cắp tài sản của mình.
Cho hơn 60 người vay với số tiền 1,7 tỷ đồng để hưởng lợi bất chính.
Đặng Văn Điệp trú tại xã Yên Bình, huyện Hữu Lũng vừa bị công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ.
Quá trình điều tra, lực lượng công an phát hiện Điệp cho người dân khó khăn về kinh tế.
Cần huy động vốn nhanh, vay với mức lãi suất 3.000 đồng một triệu một ngày, tương ứng 108% một năm.
Khi đến thời gian trả nợ mà người vay không đủ khả năng trả thì Điệp đe dọa bắt thế chấp tài sản.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Đặng Văn Điệp, lực lượng công an thu giữ 17 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Ba quyển sổ viết tay liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng của Điệp.
Đối tượng khai nhận số tiền hưởng lợi bất chính từ việc cho vay lãi nặng là gần 140 triệu đồng. Để phù hợp với tình hình học trực tuyến thì Bộ Giáo dục và Đào tạo đã giảm tải chương trình học các cấp. Việc tinh giản kiến thức đảm bảo phù hợp với việc điều chỉnh kế hoạch năm học 2021-2022 do tác động của dịch bệnh.
Kiến thức. Tuy nhiên, thực tế việc triển khai không phải dễ dàng khi việc giảm tải không có hướng dẫn cụ thể nên việc thực hiện không đồng bộ.
Năm học 2021-2022 được khai giảng từ ngày 5 tháng 9 và đa phần các địa phương đã bước vào việc thực học từ ngày 6 tháng 9.
Tuy nhiên, phải đến ngày 16 tháng 9, Bộ Giáo dục và Đào tạo mới ban hành văn bản tinh giản nội dung dạy và học.
Phù hợp với tình hình dạy trực tuyến.
Như vậy phải sau 2 tuần học, Bộ mới ban hành nội dung tinh giản.
Tuy nhiên về phía các trường.
Từ đầu năm học cũng đã chủ động xây dựng kế hoạch học trực tuyến phù hợp.
Với giáo viên cũng như với học sinh thì đã được xác định rằng cái hình thức học trực tuyến đây là một hình thức học nghiêm túc và dài hạn.
Bởi vậy là việc học trực tuyến của chúng tôi đã được triển khai rất sớm.
Nên với tất cả những cái chương trình giảm tải của Bộ Giáo dục đưa ra thì khi chúng tôi so với các tiết học của chúng tôi.
Thì thấy là không cần phải giảm tải nên chúng tôi vẫn đảm bảo.
Đủ tất cả các chương trình mà không giảm tải.
Ban hành chậm trễ, cùng với việc để ngỏ những nội dung cụ thể cần giảm tải, cũng khiến không ít giáo viên gặp khó khăn.
Đặc biệt với các lớp cuối cấp, cụ thể là với lớp 5.
Mặc dù thời lượng tiết học giảm đi một nửa, nhưng là lớp cuối cấp nên việc giảm tải như thế nào để phù hợp với thời gian học.
Lại vẫn đảm bảo đủ kiến thức cho học sinh là điều khiến cho nhiều giáo viên phải cân nhắc kỹ lưỡng.
Đặc biệt là như tôi đang giảng dạy là lớp 5 thì cũng với cái kiến thức của các con cuối cấp cũng khá là nặng.
Thứ hai là vừa đảm bảo cái kiến thức mà các con theo chương trình cũ.
Và lại thêm một cái phần kiến thức mới tích hợp để giúp các con chuyển cấp theo kịp với cái sách giáo khoa mới của hiện hành bây giờ ạ.
Dẫn đến thì chúng tôi cũng gặp những cái khó khăn, đó là có những cái phần kiến thức.

Nay, việc giảm tải đang được các nhà trường triển khai một cách linh hoạt, phù hợp với tình hình dạy và học của trường.
Tuy nhiên từ thực tế, có trường cắt giảm, có trường không sẽ dẫn đến lo ngại ảnh hưởng tới kiến thức thi sau này của các học sinh.
Liệu đến khi thi thì bộ có thống nhất được cái tình hình đấy không?
Thế nên trong những cái khi mà các tổ chuyên môn của trường tôi họp cũng thế.
Tức là có những phần mà gọi là giảm tải nhưng đến lên phần trên thì lại là.
Rất quan trọng thì không thể giảm tải được.
Hoặc là đến lúc mà thi tốt nghiệp trung học phổ thông thì liệu bộ có giảm tải.
Liệu ra đề vào trong những cái phần đấy không?
Thì cái đấy rất là khó xác định.
Về việc dạy thì với phương châm là chúng tôi cũng chỉ dạy những kiến thức cơ bản nhất.
Và lựa chọn những cái nội dung mà quan trọng nhất để truyền tải cho học sinh.
Còn lại thì chúng tôi có thể bù đắp vào trong những thời gian mà sẽ học sinh trở lại trường.
Có thể nói việc triển khai nội dung giảm tải của Bộ.
Có phần bị động và quá chậm so với khung thời gian năm học mà Bộ đã ban hành trước đó.
Rõ ràng, Bộ Giáo dục và Đào tạo cần phải có những hướng dẫn cụ thể hơn.
Khoa học, đồng bộ và kịp thời hơn.
Bộ cũng cần sớm có hướng dẫn cụ thể về nội dung thi cử để giáo viên thực hiện đúng tinh thần giảm tải.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ninh Kiều thành phố Cần Thơ đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Võ Hoàng Thơ sinh năm 1985.
Về hành vi lợi dụng.
Các quyền tự do dân chủ, xâm hại lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an thành phố Cần Thơ.
Phát hiện chủ tài khoản Facebook cá nhân Minh Long Võ Hoàng Thơ đã đăng tải nhiều bài viết.
Xuyên tạc chống phá đảng nhà nước, phá hoại khối đại đoàn kết dân tộc.
Ảnh hưởng xấu trong đời sống xã hội.
Tại cơ quan điều tra, Thơ đã thừa nhận hành vi đăng 47 bài viết có nội dung như trên.
Bằng tài khoản Facebook cá nhân Minh Long.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định Thơ đã có hành vi lợi dụng quyền tự do ngôn luận.
Để đăng tải, chia sẻ trên Facebook nhiều bài viết có nội dung xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức, danh dự uy tín của các cá nhân là cán bộ lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các bài viết và bình luận của đối tượng Thơ đã tạo ra một diễn đàn trên mạng xã hội.
Do nhiều đối tượng xấu phản động trong và ngoài nước tham gia nhằm mục đích tuyên truyền.
Xuyên tạc, chống phá chế độ, làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội của thành phố Cần Thơ nói riêng và đất nước nói chung.
Võ Hoàng Thơ từng công tác trong lĩnh vực báo chí.
Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục điều tra xử lý theo pháp luật.
Đội cảnh sát hình sự công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa vừa triệt phá một đường dây đánh bạc.
Dưới hình thức mua bán lô đề trên mạng viễn thông với số tiền giao dịch gần 2 tỷ đồng.
Do Phạm Ngọc Long trú tại phường Xuân Lâm, thị xã Nghi Sơn cầm đầu.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Nghi Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Phạm Ngọc Long và năm đối tượng khác trong đường dây đánh bạc này.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ hàng chục máy điện thoại di động.
Và nhiều bảng ghi lô đề.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, từ đầu tháng 8 năm 2021 đến khi bị phát hiện bắt giữ.
Đối tượng Long và hàng chục đối tượng trên địa bàn thị xã Nghi Sơn đã tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức mua bán lô đề qua mạng xã hội như Zalo, Messenger và tin nhắn SMS trên điện thoại.
Với tổng số tiền gần 2 tỷ đồng.
Một đối tượng cướp tài sản có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản, bỏ trốn khi đang chờ giám định tâm thần.
Tại Viện Pháp y Tâm thần Trung ương Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã bị công an tỉnh Bình Phước bắt giữ.
Đối tượng là Chu Quang Sáng, thường trú tại thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước.
Cụ thể vào ngày 29 tháng 9, Chu Quang Sáng là bị can có lệnh tạm giam do công an huyện Chơn Thành.
Tỉnh Bình Phước khởi tố về hành vi cướp tài sản, được đưa đến nhập viện tại Viện Pháp y Tâm thần.
Trung ương Biên Hòa, phường Tân Phong, tp Biên Hòa để giám định tâm thần.
Vào dạng sáng ngày 4 tháng 10, Sáng đã lợi dụng lúc đi vệ sinh thì khoét tường chui ra ngoài bỏ trốn.
Sau khi tiếp nhận tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa đã phối hợp với các lực lượng.
Chức năng công an tỉnh Bình Phước khám nghiệm hiện trường, điều tra truy bắt đối tượng.
Sau 3 ngày, lực lượng chức năng công an tỉnh Bình Phước đã bắt được Sáng khi đang lẩn trốn.
Ở bến xe miền Đông tp hcm.
Thưa quý vị, thời gian qua, tình hình tội phạm sử dụng công nghệ cao để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày càng nhiều và có nhiều diễn biến phức tạp với nhiều phương thức và thủ đoạn tinh vi có xu hướng.
Đan sen kết hợp giữa nhiều hình thức lừa đảo khác nhau.
Trong đó thì có những vụ án lừa đảo trên không gian mạng gây thiệt hại lớn về tài sản.
Và bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Phóng viên antv đã có phản ánh ngay sau đây.
Đây là đối tượng Lê Văn Bình ở xã Vĩnh Thủy, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Vừa bị công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn lên mạng xã hội lấy ảnh của người khác làm ảnh đại diện trang Facebook của mình.
Sau đó mạo danh để hỏi vay tiền.
Bình đã dễ dàng lừa đảo chiếm đoạt 13,5 triệu đồng của hai nạn nhân ở xã Tây Hồ, huyện Thọ Xuân.
Cũng với thủ đoạn lợi dụng mạng xã hội để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Lê Thị Tâm ở xã Hoàng Đạt, huyện Hoàng Hóa còn tinh vi và manh động hơn.
Khi lên mạng xã hội đặt mua giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả mang tên mình.
Sau đó lừa bán đất cho nhiều người dân trên địa bàn huyện Hoàng Hóa và thành phố Thanh Hóa.
Để chiếm đoạt số tiền gần 2 tỷ đồng.
Theo số liệu thống kê, chỉ tính riêng từ đầu năm 2021 đến nay.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã liên tiếp nhận điều tra, xác minh và đấu tranh xử lý.
Hơn 100 vụ việc liên quan đến lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với tổng tài sản bị chiếm đoạt.